Phương tiện giao thông gây mất trật tự an toàn giao thông. Theo hồ sơ, trong tháng 5 năm 2015, về đêm, nhóm thanh niên này thường hay tụ tập tại các ngả đường, sau đó điều khiển xe máy la lối nhằm kích động nhiều thanh niên chạy theo, rất dễ gây tai nạn giao thông.
Đáng nói nhóm quái xế này còn dùng băng keo dán cả biển số để tránh sự truy lùng của công an. Thế thì sao?